Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo đã có mặt tại thủ đô Riyadh, bắt đầu chuyến thăm chính thức Ả Rập Xê Út kéo dài 3 ngày, nhằm thảo luận với giới chức nước chủ nhà về quan hệ song phương cũng như là tình hình khu vực, đặc biệt là vấn đề Iran.
Phát biểu với báo giới trước thềm chuyến công du, Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo cho biết sẽ tập trung thảo luận với giới chức Ả Rập Xê Út về các vấn đề an ninh, trong đó bao gồm các vấn đề từ Iran.
Ngoại trưởng Mỹ cho biết nước này sẽ tiếp tục chiến dịch gây sức ép lên Iran cả về kinh tế và ngoại giao, song nhấn mạnh Washington sẵn sàng đối thoại bất cứ lúc nào nếu Tehran thay đổi thái độ.
Trước Ả Rập Xê Út, Ngoại trưởng Pompeo đã có chuyến thăm tới Ethiopia. Theo kế hoạch, Ngoại trưởng Mỹ sẽ rời Riyadh trong ngày 21 tháng 2 để có chuyến công du tới Oman.